Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành quyết định về ngày xét xử sơ thẩm vụ án Nhật Cường đối với 15 bị cáo.
Và theo đó, ngày 5 tháng 5, phiên tòa sơ thẩm sẽ diễn ra tại Hà Nội.
Phiên tòa dự kiến là diễn ra trong một tuần, xét xử vào tất cả các ngày trong tuần, kể cả thứ Bảy và Chủ nhật.
Năm bị cáo bị truy tố về hai nhóm tội buôn lậu và vi phạm quy định về kế toán gây hậu quả nghiêm trọng.
Trong số này, 8 người là nhân viên công ty Nhật Cường.
Theo cáo trạng, đây là vụ đồng phạm có tổ chức có sự câu kết giữa các bị cáo trong việc thực hiện hành vi phạm tội.
Trong đó Bùi Quang Huy là người tổ chức chủ mưu cầm đầu, điều hành toàn bộ hoạt động buôn lậu tại công ty Nhật Cường.
Bên cạnh đó, năm 2014, Bùi Quang Huy đã chỉ đạo thành lập hai hệ thống sổ sách kế toán để theo dõi hoạt động kinh doanh của công ty.
Chỉ đạo nhân viên sử dụng ghi chép số liệu liên quan đến hoạt động của công ty Nhật Cường trên hai hệ thống sổ sách kế toán.
Tại phần mềm ERP và phần mềm MISA.
Cơ quan tố tụng xác định hành vi lập hai hệ thống sổ sách kế toán nêu trên đã bỏ ngoài sổ sách kế toán tài sản.
Nguồn vốn hoạt động thực tế của công ty Nhật Cường.
Chỉ tính phần nghĩa vụ nộp thuế trong các hoạt động kinh doanh của công ty Nhật Cường đã gây thiệt hại cho nhà nước gần 30 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt bị can để tạm giam đối với đối tượng Ngô Phúc Thái sinh năm 1952.
Trú tại phường Trung Tự, quận Đống Đa, thành phố Hà Nội về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Cụ thể, trong quá trình triển khai thực hiện dự án khu dân cư phía Tây Bắc bến xe thành phố Sơn La.
Mặc dù biết rõ khu đất thuộc đồi đá tiếp giáp dự án nằm ngoài diện tích quy hoạch dự án đã được UBND tỉnh phê duyệt.
Nhưng đối tượng Thái vẫn lập sơ đồ mặt bằng phân lô bán nền cho một số cá nhân để chiếm đoạt số tiền 2 tỷ 220 triệu đồng.
Số tiền lừa đảo được đối tượng đã sử dụng vào mục đích cá nhân.
Tại cơ quan công an, đối tượng đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Sơn La đã yêu cầu các cá nhân tổ chức là bị hại của đối tượng Ngô Phúc Thái.
Liên hệ với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu công an tỉnh Sơn La.
Trực tiếp với cán bộ điều tra Đinh Thanh Tùng.
Số điện thoại 0825 089 569 để được giải quyết theo quy định.
Vâng, một vụ.
Đánh bạc quy mô lớn vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk triệt xóa, thu giữ số tiền là gần 700 triệu đồng.
Cụ thể tại thôn Phước Lộc 3, xã Ia Phê, huyện Crong Park, tỉnh Đắk Lắc.
Lực lượng công an đã bắt quả tang hơn 50 đối tượng đang tham gia đánh bạc dưới hình thức sóc đĩa ăn thua bằng tiền.
Tổ công tác thu giữ tại hiện trường là 687 triệu đồng, 60 điện thoại di động và 36 xe máy.
Chủ sòng bạc này là Hoàng Minh Sinh, chú tại xã Hòa An, huyện Crong Park. Trong sòng bạc, Sinh có nhiều.
Thu sâu và quản lý thu sâu mỗi ván đặt ít nhất từ 5 tới 10 triệu và nhiều nhất là từ 30 đến 40 triệu.
Còn tại Nha Trang, Công an thành phố Nha Trang, tỉnh Khánh Hòa vừa tống đạt quyết định khởi tố bị can và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với 8 đối tượng có dấu hiệu của tội gây dối trật tự công cộng trong một vụ việc xảy ra vào hồi đầu tháng 6.
Năm ngoái.
Mâu thuẫn cá nhân với anh Thân Đức Phát trú tại phường Phương Sài nên vào tối ngày 2 tháng 6 năm 2020.
Đối tượng Trần Nhật Thiên trú tại phường Vĩnh Phước đã rủ khoảng 20 đối tượng khác mang theo hung khí đến ngã tư đường Phan Đình Giót, phường Phương Sài để tìm đánh Phát.
Khi thấy Phát, nhóm đối tượng trên sử dụng hung khí gây thương tích 7% cho Phát.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận về hành vi phạm tội.
Cơ quan công an đã tiến hành tạm giữ hai mác, hai đao, hai chĩa kim loại và bốn kiếm tự chế.
Là hung khí mà nhóm đối tượng đã sử dụng khi đuổi đánh anh Phát.
Đến ngày 24 tháng 10 năm 2020, cơ quan công an thành phố đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về vụ án trên.
Vào sáng ngày 15 tháng 4, Công an tỉnh Cà Mau thực hiện nhiệm vụ trên tuyến quốc lộ 1 thuộc địa bàn khóm 3 thị trấn Cái Nước, huyện Cái Nước.
Đã phát hiện một thanh niên mặc trang phục công an nhân dân điều khiển phương tiện mô tô vi phạm lỗi tốc độ và có biểu hiện nghi vấn tiến hành kiểm tra.
Và rất nhanh chóng thì đã phát hiện đây là công an giả.
Tại cơ quan công an, người thanh niên khai nhận tên là Nguyễn Trí Linh, sinh năm 1996, trú tại xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Tiến hành kiểm tra đã phát hiện thêm một thẻ của một nhân viên công ty bảo vệ nhưng mặc trang phục công an nhân dân với cấp hàm thiếu úy.
Và một cặp phù hiệu cùng một số tăng vật khác có liên quan.
Linh khai nhận là nhân viên của một công ty bảo vệ có trụ sở tại tp hcm và không phải là cán bộ chiến sĩ thuộc lực lượng công an nhân dân.
Do muốn lấy oai nên Linh đã sử dụng.
Trang phục công an nhân dân để làm quen với người bạn mới quen trên mạng. Vụ việc đã được lập biên bản và xử lý theo quy định.
Bất ngờ kiểm tra hành chính nhà hàng Đồng Quê thuộc ấp Cả Thu ở xã Phú Thạnh, Công an huyện Tân Phú Đông, tỉnh Tiền Giang đã phát hiện 11 đối tượng có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng làm nhiệm vụ phát hiện trong phòng hát karaoke của nhà hàng có một nhóm đối tượng đang sử dụng ma túy.
Lực lượng chức năng tạm giữ 14 đối tượng và thu giữ một số vật dụng có liên quan đến việc sử dụng ma túy.
Tiến hành kiểm tra nhanh, kết quả có 11 trường hợp dương tính với chất ma túy.
Công an huyện Tân Phú Đông đã lập biên bản vụ việc mời 11 đối tượng về trụ sở làm việc.
Qua làm việc, các đối tượng đã thừa nhận hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thưa quý vị và các bạn, trong thời gian qua, tình hình trật tự an toàn giao thông trên địa bàn tỉnh Bắc Kạn có diễn biến khá phức tạp.
Vẫn còn xảy ra một số vụ tai nạn đặc biệt nghiêm trọng gây bức xúc trong dư luận xã hội.
Nhất là tai nạn giao thông do lái xe vi phạm nồng độ cồn và sử dụng ma túy gây ra.
Cùng với lực lượng cảnh sát giao thông trên cả nước thì từ ngày 15 tháng 3 năm 2021.
Lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh Bắc Kạn đồng loạt triển khai thực hiện kế hoạch tuần tra kiểm soát.
Xử lý vi phạm theo chuyên đề người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn. Sau một tháng ra quân thì vẫn còn khá nhiều trường hợp vi phạm. Vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng vừa qua xảy ra tại phường Nguyễn Thị Minh Khai, thành phố Bắc Kạn, khiến một người tử vong. Xe ô tô do Phạm Mạnh Phong sinh năm 1974, trú tại tổ 2, phường.
sau một tháng giao quân vẫn còn khá nhiều trường hợp vi phạm
Công an thành phố Bắc Kạn khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh bắt giam đối với Phạm Mạnh Phong.
Điều đáng nói, Phong không có giấy phép lái xe, trong cơ thể có chất ma túy.
Khi lái xe thiếu chú ý quan sát, không đi đúng phần đường, làn đường, không làm chủ được tốc độ, gây hậu quả nghiêm trọng.
Từ ngày 15 tháng 3, lực lượng cảnh sát giao thông thực hiện cao điểm xử lý vi phạm theo chuyên đề.
Người điều khiển xe trên đường mà trong cơ thể có chất ma túy, vi phạm nồng độ cồn trên phạm vi toàn tỉnh.
Đây là đợt ra quân quy mô lớn, thực hiện ở hầu hết các tuyến đường và kéo dài liên tục đến hết năm 2020.
Sau một tháng ra quân, lực lượng chức năng đã phát hiện 44 trường hợp vi phạm nồng độ cồn.
Tạm giữ một xe ô tô, 43 xe mô tô.
Tước giấy phép lái xe.
Bốn trường hợp, thu nộp ngân sách nhà nước trên 180 triệu đồng.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh đã tập trung huy động lực lượng.
Và sử dụng những trang thiết bị nghiệp vụ để trong quá trình tuần tra kiểm soát giao thông.
Thì xử lý những trường hợp vi phạm về trật tự an toàn giao thông.
Đặc biệt là sử dụng cồn hoặc là ma túy.
Trong thời gian tới thì vẫn tiếp tục thực hiện kế hoạch 107 ngày 12 tháng 3.
2021 của Giám đốc Công an tỉnh thì đến hết 31 tháng 12 năm 2021.
Và chúng tôi tiếp tục là tập trung lực lượng để tuần tra kiểm soát, xử lý vi phạm.
Những người điều khiển xe trong có nồng độ cồn hoặc là có sử dụng ma túy.
Kiên quyết xử lý những trường hợp để hạn chế những vụ tai nạn giao thông xảy ra.
Và tránh thiệt hại về tài sản, tính mạng của người tham gia giao thông.
Thời gian tới, lực lượng cảnh sát giao thông toàn tỉnh tiếp tục tăng cường tuần tra kiểm soát.
Nhất là vào buổi tối và kiên quyết xử lý nghiêm những trường hợp vi phạm.
Bên cạnh đó, mỗi người khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Cần nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ.
Tuyệt đối nói không với rượu bia và các chất ma túy để đảm bảo an toàn cho bản thân.
Cho những người xung quanh. Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày 16 tháng 4 của.